Thưa quý vị và các bạn, năm 1986, Hậu Giang là một tỉnh rộng lớn được ghép bởi ba tỉnh Sóc Trăng, Hậu Giang và Cần Thơ. Tuy công
Nhìn những tàu lá dừa xếp ngổn ngang cũng là nơi mùi hôi thối bốc lên.
Lấy làm lạ, một trong hai người lấy xương lá dừa chọc sâu xuống đất.
Họ sợ hãi khi phát hiện có cánh tay người nhô lên khỏi mặt đất.
Trên một cái đống xương lá cũ, người ta gốc ta bỏ khô ra.
Nó chôn ở dưới rồi nó mới đắp cái đó lên.
Rồi cái lúc đó thì cái ông này ông dậy, ông mới thụt cái cùi chỏ tay nè, thụt lú lên.
Cho nên nó lú ra khúc vậy nè.
Một con dòi nó bu khúc này rồi cái tay áo nó còn được khúc cái áo sọc cargo.
Hai người nông dân đã đi cả một quãng đường dài lội bộ.
Rồi treo thuyền mấy tiếng đồng hồ mới lên được đến huyện.
Trời cũng đã tối mịt mùng.
Đây rõ ràng không phải là câu chuyện bịa.
Không có lý do gì mà họ lại nói dối vất vả thế.
Ông Giang tin những điều hai nông dân vừa kể.
Nhưng xã Đại Ân vốn là một vùng giải phóng người dân đi theo đảng, theo bác Hồ.
Theo lời kể của những người đi trước.
Ở đây có nhiều căn cứ cách mạng từ thời chống Pháp, chống Mỹ.
Sau giải phóng Đại Ân đã trở thành một mảnh đất yên bình.
Người dân sống hiền lành, chất phác, không có tệ nạn xảy ra.
Ông Giang băn khoăn liệu đây có phải là một vụ án hình sự.
Hay chỉ là dấu tích của vùng căn cứ cách mạng một thời?
Cũng có khi đó là mộ của người dân địa phương được an táng ở khu vực đất bùn trũng lầy đó.
Sau một thời gian dưới tác động của mưa và thủy chiều lên xuống mỗi ngày.
Đã lộ thiên.
Băn khoăn nhưng ông Giang vẫn quyết định đích thân đến đó để kiểm tra xem sao.
Ông Giang nhờ hai người nông dân dẫn đường đến hiện trường.
Nơi phát hiện cánh tay người. Ông cũng huy động lực lượng chỉ chờ trời sáng là lên đường. Thấy anh em mệt mỏi dữ lắm rồi, cũng đói bụng nữa. Thì tôi mới nói với mấy đứa này nè, tôi nói thôi đàn ơi, bây giờ với lúc đó là Ba Kiệt là đội trưởng hình sự, tôi nói thôi bây
Giờ mấy anh chuẩn bị, trời tối rồi, bây giờ mình đi chắc cũng không kịp đâu. Thôi bây giờ vậy đi, tôi mới nói với mấy đứa, thôi bây giờ mấy đứa ăn cơm, không ăn thì anh hai cho tiền, ra trả tiền.
ông cũng huy động lực lượng chỉ cho trời sáng là lên đường
để kịp thực hiện công tác khám nghiệm
Một hố chôn người nữa được phát hiện, nâng tổng số nạn nhân được tìm thấy lên 7 người. Để kịp thực hiện công tác khám nghiệm, chôn cất nạn nhân và di chuyển về xã trước khi trời tối.
Mọi công tác được tiến hành gấp rút hơn.

Theo nhận định ban đầu của những cán bộ tham gia khám nghiệm tại hiện trường.
Bảy nạn nhân bao gồm cả nam, nữ, người lớn và trẻ em.
Được phát hiện chết theo cùng một cách và chôn ở tư thế nằm nghiêng.
Họ đều có thương tích nặng ở vùng gáy do va đập mạnh.
Trong người không có bất kỳ tài sản hay giấy tờ tùy thân nào.
Trang phục nạn nhân mặc trên người đã bị biến đổi khó phân biệt.
Chỉ duy nhất một dấu vết để lại để có thể nhận diện.
Đó chính là chiếc vòng mã não mà một trong ba nạn nhân nữ đeo ở tay.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo xác nhận của chính quyền địa phương và những người có mặt tại hiện trường lúc đó.
Những nạn nhân được phát hiện tại Rạch Sậy không phải là người địa phương.
Và lúc này, người dân Đại Ân thực sự hoang mang lo sợ.
Họ không biết thực sự đã có chuyện gì xảy ra trên quê hương mình.
Trong khi đó, dư luận cả nước bắt đầu xôn xao về vụ trọng án đặc biệt lớn này.
Một vài tờ báo ở địa phương và trung ương bắt đầu đăng tải những thông tin ban đầu về vụ án.
Rất nhiều câu hỏi được đặt ra với các thành viên được phân công thực hiện nhiệm vụ điều tra phá án.
Những nạn nhân này là ai?
Làm cách nào để tìm được tung tích của họ?
Vì sao họ bị sát hại tập thể ở một vùng đất hoang vắng này?
Ai là người đã ra tay tàn sát họ một cách dã man như vậy?
Kính mời quý vị và các bạn cùng đón xem phần 2 chương trình Hồ sơ vụ án.
Vòng Cẩm Thạch được phát sóng vào tối thứ Tư tuần sau.
Xin tạm biệt và hẹn gặp lại.